có bài viết một số vấn đề cần được đặc biệt quan tâm trong công tác chuẩn bị nhân sự đại hội mười ba của đảng
Một số vấn đề cần được đặc biệt quan tâm trong công tác chuẩn bị nhân sự Đại hội 13 của Đảng. Truyền hình Nhân dân xin được trân trọng gửi tới các đồng chí, quý vị khán giả những điểm trọng tâm của bài viết này.
Yêu cầu đặt ra cho công tác nhân sự của Đại hội 13 là phải tìm được người có phẩm chất đạo đức và lối sống trong sáng, gương mẫu.
Được cán bộ, đảng viên và nhân dân tín nhiệm, có tinh thần trách nhiệm cao, tâm huyết, tận tụy với công việc.
Bản thân không tham nhũng, quan liêu, cơ hội, vụ lợi, tham vọng quyền lực và kiên quyết đấu tranh.
Chống các biểu hiện tiêu cực quan liêu tham nhũng, không để vợ, chồng, con, người thân lợi dụng chức quyền để trục lợi.
Có trí tuệ, tầm nhìn, tư duy chiến lược và kiến thức tương đối toàn diện để tham gia hoạch định đường lối chính sách.
Và sự lãnh đạo tập thể của Ban Chấp hành Trung ương.
Có năng lực cụ thể hóa và lãnh đạo chỉ đạo, tổ chức thực hiện thắng lợi đường lối chính sách, nhiệm vụ của Đảng.
Chiến lược phát triển đất nước trong giai đoạn mới tại lĩnh vực địa bàn công tác được phân công.
Qua thực tiễn, tỏ rõ là người có bản lĩnh chính trị vững vàng, tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với Đảng, với nhân dân.
Nói tóm lại là phải vừa có đức vừa có tài, trong đó đức là gốc.
Các cấp ủy, tổ chức đảng, các cơ quan, đơn vị, nhất là người đứng đầu và ở những nơi có cán bộ tham gia quy hoạch cán bộ cấp chiến lược.
Được giới thiệu tham gia Ban Chấp hành Trung ương khóa 13, phải chịu trách nhiệm trước tiểu ban nhân sự.
Trước Bộ Chính trị và Ban Chấp hành Trung ương về nhân sự do mình đề xuất giới thiệu.
Phải tiến hành tổng kết, rút kinh nghiệm, chỉ ra những ưu điểm, kết quả cũng như những khuyết điểm hạn chế của các khóa trước.
Nhất là của khóa 12 gần đây để có thêm cơ sở đề ra phương hướng, yêu cầu, nhiệm vụ xây dựng đội ngũ cán bộ của khóa 13 này.
Phải bằng mọi biện pháp, dứt khoát không đưa vào cơ quan lãnh đạo những người không xứng đáng, không đủ tiêu chuẩn.
Nhất là những người đã phạm sai lầm hoặc sa sút về phẩm chất đạo đức, vướng vào tham nhũng, chạy chức chạy quyền.
Hống hách, gia trưởng, nịnh trên, nạt dưới, bao che cho tội phạm, gây mất đoàn kết, ảnh hưởng xấu đến uy tín của Đảng.
Để những người đó lọt được vào cương vị lãnh đạo là tai họa cho Đảng, là tạo điều kiện cho họ càng hại nước hại dân nhiều hơn.
Nguyên tắc của chúng ta là tập thể lãnh đạo, lãnh đạo tập thể, lãnh tụ tập thể.
Mục đích của chúng ta, trách nhiệm của chúng ta là phải xây dựng được một ban chấp hành trung ương mạnh.
Một bộ chính trị mạnh, một ban bí thư mạnh, thật sự đoàn kết thống nhất cao xung quanh người đứng đầu.
Để đủ sức gánh vác trọng trách vinh quang nhưng rất nặng nề của mình.
Là lãnh đạo hoàn thành sứ mạng lịch sử, nhiệm vụ chính trị của mình.
Tổ chức toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ra sức phấn đấu vượt mọi khó khăn gian khổ.
Xây dựng Đảng ta ngày càng trong sạch vững mạnh, đất nước ta ngày càng phát triển.
Nhân dân ta ngày càng ấm no hạnh phúc, xứng đáng với niềm tin yêu và sự mong đợi của toàn Đảng, toàn dân.
Thưa quý vị, nhân dịp lễ Phật đản Phật lịch 2564, dương lịch 2020 và Tết cổ truyền Chôl Chnăm Thmây của đồng bào Khmer.
Sáng nay ngày 26 tháng 4, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã đến thăm.
Chúc mừng các vị sư sãi và bà con Phật tử người Khmer tại chùa Chanta Rangsay, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Gửi lời chúc mừng Đại lễ Phật đản và Tết cổ truyền Chôl Chnăm Thmây tới các vị chức sắc, sư sãi và bà con Phật tử đồng bào Khmer.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình nhấn mạnh, năm nay Tết Chôl Chnăm Thmây diễn ra trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Nhưng đồng bào Khmer đã cùng nhau đón một cái Tết an toàn, cùng nhân dân cả nước thực hiện đúng yêu cầu về giãn cách xã hội để phòng chống dịch.
Phó Thủ tướng khẳng định những thành tiệu trên tất cả các lĩnh vực của đất nước có sự đóng góp quan trọng của đồng bào Khmer.
Tin tưởng đồng bào Khmer tiếp tục phát huy truyền thống yêu nước, sống tốt đời đẹp đạo, đoàn kết, tích cực học tập, lao động sản xuất.
Cùng cả nước thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và chiến thắng đại dịch COVID-19.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đã gửi tặng 2 tấn gạo cho các hộ đồng bào Khmer có hoàn cảnh khó khăn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 18 giờ ngày hôm nay, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới COVID-19 nào.
Và hôm nay cũng là ngày thứ 10 không có ca lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Hiện cả nước vẫn chỉ ghi nhận 270 ca mắc COVID-19.
Cụ thể trong 270 ca mắc ngày 26 tháng 4 có.
Số ca điều trị khỏi là 225 ca, chiếm 83%.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 29 ca, chiếm 11%.
Số ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính.
Với SARS CoV 2 13 ca chiếm 5%.
Số ca có kết quả xét nghiệm hai lần trở lên âm tính.
Với SARS-CoV-2 3 ca chiếm 1%.
Không có ca tử vong.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe, cách ly là 50.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 325, chiếm 1%.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 9.800.
36, chiếm 19%.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú 42.035, chiếm 80%.
Trong khi Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới COVID-19 nào, hôm nay ngày 26 tháng
Tính tới 20 giờ 10 phút, thế giới đã ghi nhận 2.940.059 ca mắc mới, trong đó có 841.821 ca tử vong.
Các thông tin tiếp theo về tình hình dịch bệnh COVID-19 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trong các bản tin thời sự, mời quý vị cùng theo dõi.
Và chuyển sang một thông tin khác.
Quan tới tình hình dịch COVID-19.
Mặc dù thành phố Hà Nội đã được nới lỏng cách ly hơn.
Tuy nhiên, Hà Nội hiện nay vẫn được xếp vào nhóm nguy cơ.
Còn hai địa phương là thôn Hạ Lôi, Mê Linh và thôn Đông Cứu, Thường Tín.
Được xét vào nhóm nguy cơ cao bởi có các ca bệnh và chưa hết thời hạn cách ly.
Từ tình hình này, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu hai huyện Mê Linh và Thường Tín.
Vẫn phải thực hiện nghiêm túc chỉ thị 15 và chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Nghiêm túc thực hiện cách ly xã hội.
Những ngày này, tại thôn Đông Cứu, xã Dũng Tiến, huyện Thường Tín.
Và thôn Hạ Lôi, xã Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Các ngõ xóm đều vắng người qua lại, hàng quán đóng cửa im lìm.
Người dân thực hiện nghiêm việc cách ly tại nhà, vì vậy đường làng trở nên vắng vẻ.
Hầu hết người dân đều yên tâm, bày tỏ sự lạc quan, tin tưởng.
Vào công tác phòng chống dịch của thành phố Hà Nội.
Gia đình tôi cũng chấp hành cách ly tại nhà.
Nếu mà ra ngoài có việc gì cần thiết thì mới ra.
Còn đâu không có việc gì cần thiết thì cứ ở trong nhà thôi, cũng không đi ra làm gì cả.
Có những lực lượng chủ chốt như quân đội, công an, dân quân.
Đến là có tư vấn và có những cái phương án là cho bà con là rất an tâm.
Hiện nay, tình hình dịch bệnh ở nước ta cơ bản đã được ngăn chặn kiểm soát chặt chẽ.
Do vậy cần tập trung cao độ để tiếp tục chủ động ngăn chặn phòng chống.
Có hiệu quả dịch bệnh, không chủ quan và kịp thời cung.
Cấp nhu yếu phẩm, động viên các lực lượng trực tiếp tham gia công tác phòng chống dịch và bà con trong khu cách ly. Thực hiện theo cái chủ trương của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thì sau ngày 22 đấy là chúng ta là.

Xác định rõ nhiệm vụ, lực lượng vũ trang huyện Thường Tín, huyện Mê Linh.
Tiếp tục nắm chắc tình hình, phối hợp với các lực lượng chức năng.
Quản lý chặt chẽ việc đi lại của người dân khu vực cách ly.
Bảo đảm an ninh trật tự, thực hiện nghiêm các biện pháp kiểm soát dịch theo quy định.
Góp phần phòng chống hiệu quả dịch bệnh COVID-19.
Với diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Cũng như đặc thù sinh hoạt tôn giáo của các đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh An Giang.
Thời gian qua, các địa phương đã đẩy mạnh đồng bộ nhiều giải pháp tuyên truyền phòng chống dịch.
Qua đây, người dân đã có nhận thức đúng đắn hơn về phòng chống dịch.
Cũng như đã giúp công tác phòng chống và kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn tỉnh.
Ngày càng chặt chẽ và hiệu quả hơn.
Đặc thù đồng bào Chăm sinh hoạt tôn giáo tập trung mỗi ngày 5 lần.
Tại các thánh đường và tiểu thánh đường.
Nhưng thời gian qua, theo chủ trương của chính phủ về thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Hầu hết mọi người dân đều chấp hành, tuân thủ nghiêm theo đúng quy định.
Với vai trò là phó giáo cả thì tôi cũng đã cùng với lại ban giáo cả.
Các thành viên trong ban quản trị thánh đường cũng đi vận động bà con phòng ngừa, cách phòng ngừa.
Như là thường xuyên đeo khẩu trang và nếu mà và thường xuyên rửa tay.
Sau 22 ngày thực hiện, đến nay.
Đồng bào Chăm An Giang vẫn thực hiện rất tốt các biện pháp phòng ngừa. Gặp nhau thì nhắc nhở nhau, người này nhắc qua người kia. Còn tôi buôn bán vậy đó, ai mà đến mua thì cũng bắt vô rửa tay là sạch sẽ trước khi có hàng để mình tránh lây lan đó mà cho cái cộng đồng. Người dân.
Cũng phối hợp tốt với chính quyền địa phương trong cái thực hiện phòng chống dịch. Nhờ đẩy mạnh công tác tuyên truyền mà trong đồng bào dân tộc Chăm đã nâng cao nhận thức.
Chủ động phòng chống dịch bệnh cho bản thân và gia đình.
Theo đó, đã góp phần rất lớn vào thành công chống dịch của tỉnh cũng như địa phương trong thời gian qua.
Thưa quý vị, sau 2 ngày mở cửa siêu thị không đồng đầu tiên tại Lâm Đồng.
Đã thu hút hơn 5.500 người dân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn Đà Lạt và các huyện lân cận.
Đến nhận các mặt hàng miễn phí, góp phần giúp đỡ bà con vượt qua giai đoạn khó khăn.
Cùng chung tay đánh thắng dịch COVID-19.
Siêu thị không đồng do tỉnh đoàn Lâm Đồng phối hợp với các đoàn thể trong tỉnh tổ chức.
Và đã nhận được sự chung tay hỗ trợ của nhiều tổ chức cá nhân với tổng kinh phí hơn 1,2 tỷ đồng.
Trong đó có 30 tấn gạo, 50 quả trứng gà, 5 chai dầu ăn, 6 tấn rau củ, 600 gói mì tôm.
Gần 10 chai nước mắm và nước tương, 10 bộ quần áo.
Đến với siêu thị không đồng, người dân có hoàn cảnh khó khăn được nhận một phần quà.
Bao gồm gạo, trứng, mì gói, quần áo, nước rửa tay sát khuẩn, khẩu trang y tế, nông sản.
Và một số nhu yếu phẩm khác.
Siêu thị không đồng mở cửa đến ngày 29 tháng.
Theo thống kê, tăng trưởng quý 1 năm 2020 thấp hơn cùng kỳ năm 2019, chỉ đạt hơn.
Nhiều doanh nghiệp lao đao.
Tuy nhiên, với các doanh nghiệp ứng dụng công nghệ vào hoạt động sản xuất kinh doanh đem lại hiệu quả đáng kể.
Rõ ràng, dịch bệnh lần này đã thúc đẩy quá trình chuyển đổi số nhanh chưa từng có.
Thực tế, làm việc từ xa, online từ lâu đã trở thành phương pháp làm việc của nhiều doanh nghiệp đa quốc gia.
Hiện nay trên thị trường có rất nhiều các công cụ hỗ trợ tốt cho làm việc từ xa, quản trị doanh nghiệp.
Tuy nhiên tại Việt Nam, chỉ đến khi dịch Covid-19 bùng phát.
Mọi người mới thật sự có cái nhìn đúng mức về hình thức làm việc này.
Không chỉ trong kinh doanh mà ngay cả các ngành khác như y tế, chuyển đổi số cũng đang tác động mạnh.
Đối với cộng đồng doanh nghiệp, hai thử thách lớn nhất chính là chuyển dịch từ mô hình làm việc truyền thống.
Sang làm việc từ xa, cũng như làm sao để tận dụng tối đa nguồn lực công nghệ để vận hành doanh nghiệp.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian dịch bệnh vừa qua, rất nhiều cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp.
Nhận thức khá rõ về vai trò của chuyển đổi số trong hoạt động của họ.
Dịch bệnh đã làm thay đổi cách nhìn nhận của các cơ quan, tổ chức doanh nghiệp về chuyển đổi số.
Nhưng rõ ràng cú hích này chỉ là điều kiện cần và chúng ta vẫn còn đó khá nhiều thách thức.
Và để cùng tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này, chúng tôi đã có kết nối với tiến sĩ Nguyễn Trung Tuấn.
Viện trưởng Viện Công nghệ Thông tin và Kinh tế số, Đại học Kinh tế Quốc dân ngay bây giờ.
Vâng, thưa tiến sĩ Nguyễn Trung Tuấn, rõ ràng là chưa bao giờ vấn đề chuyển đổi số lại được đề cập nhiều như hiện nay.
Có nhiều ý kiến cho rằng là dịch bệnh COVID-19 chính là cú hích gấp nhiều lần cho việc chuyển đổi số.
Vậy theo ông, chuyển đổi số có ý nghĩa như thế nào, nhất là trong thời kỳ khủng hoảng vì dịch bệnh lan tràn?
Thưa ông ạ. Dịch bệnh Covid-19 là một cái cú hích rất mạnh cho việc chuyển đổi số.
Chúng ta chưa bao giờ chứng kiến việc chuyển dịch các phương thức làm việc và kinh doanh như hiện nay.
Chuyển dịch của các cơ quan doanh nghiệp từ làm việc tại văn phòng chuyển sang làm việc từ xa.
Cũng như là việc mua sắm trực tuyến và thanh toán trực tuyến cũng đã phát triển rất mạnh mẽ.
Chuyển đổi số, hay nói khác là chuyển dịch sang nền kinh tế số là một trong các cái bước chúng ta không thể cưỡng được.
Không chỉ trong tình hình dịch bệnh, thiên tai, rồi các cái tình huống bất khả kháng khác mà chuyển đổi số chúng ta cần xác định.
Nó đóng vai trò hết sức quan trọng, đó là sự sống còn của các doanh nghiệp, cơ quan, tổ chức trong thời kỳ cách mạng công nghiệp 4.0.
Vâng, rõ ràng là như ông nói thì việc chuyển đổi số rất có ý nghĩa với mọi hoạt động.
tuy nhiên là thách thức đang đặt ra hiện nay
Đặt ra hiện nay cho việc chuyển đổi là gì, nhất là với cộng đồng doanh nghiệp ạ thưa ông?
Theo tôi, thách thức đang đặt ra hiện nay đối với chuyển đổi số cho các doanh nghiệp.
Thứ nhất là chúng ta thiếu một nền tảng công nghệ thống nhất để các doanh nghiệp có thể vận dụng trong quá trình hoạt động của mình.
Điểm thứ hai nữa liên quan đến hạ tầng, như chúng ta biết ấy, trong giai đoạn vừa qua.
Khi dịch bệnh Covid-19 xảy ra thì đã xảy ra rất là nhiều hiện tượng là nghẽn mạng khi chúng ta thực hiện các cái giao dịch cũng như là thực hiện các hoạt động của các doanh nghiệp cũng như các tổ chức cơ quan.
Vấn đề thứ ba nữa là vì chuyển đổi số chưa thực sự được quan tâm nhiều.
Do vậy các doanh nghiệp cũng chưa có sự chuẩn bị về mặt nhân sự.
Có thể tham gia một cách bài bản trong quá trình chuyển đổi số.
Và cuối cùng liên quan đến vấn đề tài chính thì các doanh nghiệp cũng chưa có sự chuẩn bị một cách cơ bản các kế hoạch tài chính phục vụ cho chuyển đổi số.
Vâng, vậy với những thách thức cũng như những cơ hội hiện nay, chúng ta đã có đủ chính sách làm giá đỡ.
Giúp cho việc chuyển đổi số, chuyển sang mô hình kinh tế số thuận.
Lợi và bền vững không chỉ trong mùa dịch này hay chưa, thưa ông?
Đảng và Chính phủ cũng đã nhìn trước được cái vấn đề này.
Đó là nghị quyết số 52 của Bộ Chính trị đã ban hành về việc là chủ động tham gia vào quá trình chuyển đổi số cũng như cách mạng công nghiệp 4.0.
Đồng thời nữa, Bộ Thông tin và Truyền thông trong thời gian vừa qua cũng đã xây dựng và đang trong quá trình.
Hoàn thiện chương trình chuyển đổi số quốc gia, trong đó đề cập đến rất nhiều giải pháp của các doanh nghiệp công nghệ thông tin cũng như là các doanh nghiệp khác cũng như các tổ chức để có các bước phát triển bền vững về chuyển đổi số, phục vụ cho việc phát triển cũng như là tham gia vào một cách bền vững trong công nghiệp 4.0. Vâng, vậy rõ ràng dịch bệnh đã khiến mục tiêu chuyển đổi số của chúng ta chạy nhanh hơn, thậm chí là có nhiều ý kiến.
cũng như các doanh nghiệp khác cũng như các tổ chức để có các bước phát triển bền vững về chuyển đổi số phục vụ cho việc phát triển
cũng như tham gia vào cách bền vững trong công nghiệp bốn
đồng thời nữa bộ thông tin và truyền thông trong thời gian vừa qua cũng đã xây dựng và đang trong quá trình
đề cập đến rất nhiều giải pháp của các doanh nghiệp bốn
đồng thời nữa bộ thông tin và truyền thông trong thời gian vừa qua cũng đã xây dựng và đang trong quá trình
Sau khi nhận được thông tin về vụ việc, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã yêu cầu lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh và Ban An toàn Giao thông tỉnh.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng tập trung ưu tiên cứu chữa nạn nhân bị thương, giảm thiểu thiệt hại về người.
Khẩn trương điều tra xác minh nguyên nhân vụ tai nạn giao thông, đặc biệt cần kiểm tra nồng độ cồn và ma túy.
Đối với người điều khiển phương tiện trong vụ tai nạn giao thông thương tâm này.
Và chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác, ngày 25 tháng 4, tức là sau hơn nửa tháng khởi tố vụ án cố ý gây thương tích.
Liên quan đến vợ chồng đối tượng Nguyễn Xuân Đường, tức Đường Nhuệ, Ban chỉ đạo 1593 tỉnh Thái Bình.
Đã chính thức thông tin chung quanh vụ án xôn xao dư luận thời gian hiện nay.
Ngày 9 tháng 1 vừa qua, Công an tỉnh đã xác lập chuyên án đấu tranh với Nguyễn Xuân Đường, Nguyễn Thị Dương.
Vợ Đường và các đối tượng có liên quan, từ ngày 7 tháng 4 đến nay, Công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam 11 đối tượng, trong đó có vợ chồng Đường Nhuệ.
Riêng Đường Nhuệ bị khởi tố hai tội danh cố ý gây thương tích và cưỡng đoạt tài sản.
Liên quan đến vụ án đặc biệt nghiêm trọng này, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Bình mới đây đã điều chuyển công tác.
Chủ tịch huyện Kiến Sương Vũ Mạnh Thía do có liên quan đến vụ án này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương vừa bắt giữ 3 đối tượng.
Để điều tra về hành vi giả danh công an để cướp giật tài sản và tiêu thụ tài sản trộm cắp.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Minh Thuyền, Vương Văn Phước và Thái Văn Tinh.
Theo cơ quan công an, từ sau Tết Nguyên đán, Thuyền và Phước đã ít nhất 7 lần sử dụng xe mô tô.
Ép xe người đi đường rồi giả danh là lực lượng công an yêu cầu kiểm tra giấy tờ.
Sau đó lợi dụng sơ hở của bị hại, chúng cướp xe và bỏ chạy.
Nếu bị hại chống cự, các đối tượng này dùng gậy ba khúc để tấn công.
Xe bị cướp được bán cho đối tượng Thái Văn Tinh tại Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện tại cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 26 tháng 4, Công an tỉnh Vĩnh Long đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Nguyễn Mộng Xuyên, 36 tuổi, ngụ phường An Khánh, quận Ninh Kiều, thành phố.
Cần Thơ, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư xây dựng thương mại dịch vụ Phương Quyên.
Trụ sở tại thành phố Cần Thơ để điều tra về hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan, tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để làm giả các hợp đồng mời gọi kinh doanh và đầu tư, Xuyên dùng thủ đoạn cắt dán hình dấu.
Chữ ký trên các tài liệu thật đã được các cơ quan chức năng ban hành sang các tài liệu do Xuyên soạn thảo.
Sau đó dùng máy in phủ màu in ra thành văn bản giống y như thật, có chữ ký và dấu của cơ quan chức năng.
Với thủ đoạn trên, Xuyên đã làm giả văn bản của các cơ quan chức năng để đi mời gọi hợp đồng hợp tác kinh doanh.
Và chiếm đoạt số tiền hàng tỷ đồng của các công ty doanh nghiệp.
Ngày 26 tháng 4, trên quốc lộ 279, đoạn thuộc địa phận xã Na Ư, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Đã xảy ra vụ sạt lở đất từ Ta Luy Dương với khối lượng hàng nghìn mét khối đất đá, gây ách tắc giao thông nhiều giờ.
Ngay sau vụ việc xảy ra, công ty trách nhiệm hữu hạn đường bộ 226 đã khẩn trương huy động nhân lực cùng máy móc phương tiện.
Có mặt tại các điểm sạt lở để khắc phục sự cố, tạm thời cho phương tiện lưu thông.
Việc khắc phục sạt lở rất khó khăn do mưa liên tục, đất đá vẫn tiếp tục tràn xuống mặt đường.
Thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải Khánh Hòa cho phép các doanh nghiệp có xe chạy tuyến.
Cố định liên tỉnh và xe vận tải hành khách theo hợp đồng, xe du lịch được phép hoạt động trở lại.
Với công suất từ 30 đến 50% so với biểu đồ khai thác tuyến đến các tỉnh theo từng nhóm nguy cơ.
Mỗi chuyến xe chỉ được chở tối đa 50% số khách so với thiết kế của xe và phải tuân thủ các quy định kiểm tra y tế.
Phòng chống dịch COVID-19. Sở Giao thông Vận tải tỉnh Khánh Hòa yêu cầu các nhà xe gửi danh sách xe hoạt động.
Trên từng tuyến, từng ngày, biển số xe, giờ xuất bến, hành trình chạy xe theo từng nhóm.
Tỉnh nguy cơ và gửi về Sở Giao thông Vận tải. Đối với các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách.
Tuyến cố định, đơn vị vận chuyển khách du lịch phải tăng cường công tác bảo đảm điều kiện phòng chống dịch.
Bệnh COVID-19 theo quy định.
Thưa quý vị, Ngày Sở hữu trí tuệ thế giới 26 tháng 4 là dịp để tri ân, tôn vinh các nhà sáng tạo.
Đồng thời giúp nâng cao nhận thức về vai trò của sở hữu trí tuệ trong công chúng.
Với chủ đề đổi mới sáng tạo.
Vì một tương lai xanh, Ngày sở hữu trí tuệ thế giới năm nay mang thông điệp.
Những lựa chọn chúng ta đưa ra hôm nay sẽ định hình tương lai của chúng ta mai sau.
Trái đất là nhà của chúng ta, chúng ta cần quan tâm đến trái đất nhiều hơn nữa.
Trong 5 năm qua, từ năm 2015 đến năm 2019, sự kiện Ngày Sở hữu trí tuệ thế giới, gọi tắt là IP Day.
Tại Việt Nam đã được tổ chức một cách sáng tạo, thu hút sự quan tâm, tham gia của nhiều thành phần xã hội.
Cũng như tạo được những tác động truyền thông đáng kể về lĩnh vực sở hữu trí tuệ.
Năm 2020, với tinh thần cần giữ an toàn cho tất cả mọi người, theo khuyến nghị của Tổ chức Sở hữu trí tuệ thế giới.
Việt Nam đã và đang triển khai các hoạt động tuyên truyền chào mừng sự kiện này trên các kênh truyền thông với phạm vi rộng khắp.
Các địa phương, các trường đại học, viện nghiên cứu đã sớm nhận được thông điệp Ngày sở hữu trí tuệ năm nay.
Và triển khai hoạt động chào mừng tùy theo thực tế của từng địa phương và tổ chức.
Thưa quý vị, nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên, người đã đi vào lịch sử sân khấu tuồng Việt Nam với vai diễn Ông già cõng vợ đi xem hội.
Được mệnh danh là bà chúa sân khấu tuồng, vừa qua đời tại Hà Nội, hưởng thọ 77 tuổi.
Nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên là một trong số ít những nghệ sĩ tuồng được đông đảo công chúng biết tới.
Đặc biệt là qua vai diễn trong vở Ông già cõng vợ đi xem hội.
Ngoài ra, bà còn được công chúng mến mộ qua các vai diễn.
Trưng Trắc trong vở Trưng Nữ Vương, Phương Cơ trong vở Ngọc Lửa Hồng Sơn.
Công chúa Quỳnh Nga trong vở Thạch Sanh, Hồ Nguyệt Cô trong Hồ Nguyệt Cô Hóa Cáo.
Bà từng được mệnh danh là bà chúa của sân khấu tuồng, nữ hoàng sân khấu tuồng hay vua tuồng.
Năm 1993, nghệ sĩ Đàm Liên được phong tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân.
Nhiều năm qua, nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên phải chống chọi với căn bệnh suy thận.
Dẫu tuổi cao sức yếu, nhưng nữ nghệ sĩ vẫn thường xuyên tham gia.
Các hoạt động của Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam và các hội nghề nghiệp.
Bà vẫn thường đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết đối với nỗi niềm đau đáu.
Giữ gìn tuồng cổ cũng như mong muốn truyền dạy nghệ thuật truyền thống.
Bà ra đi là một mất mát lớn của sân khấu tuồng Việt Nam.
Đặc biệt là trong bối cảnh khủng hoảng nhân lực ở các bộ môn nghệ thuật truyền thống hiện nay.